Dưới tác động của khối không khí lạnh đang có quá trình suy yếu chậm.
Thời tiết miền Bắc vẫn trong ngưỡng rét.
Nhưng nền nhiệt thì đang có xu hướng nhích dần.
Trong đêm nay, giao động là từ 11 đến 14 độ.
vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Và sang đến ngày 30 Tết thì trời có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày giao động là từ 21 đến 23 độ.
Riêng khu Tây Bắc còn cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Tại miền Trung trong đêm nay ngày 29 Tết thì vẫn có mưa rào nhẹ rải rác.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên.
Và sang đến ngày mai thì mưa giảm hẳn xuống diện vài nơi.
Cùng nền nhiệt tăng dần trở lại.
Mức nhiệt trưa chiều mai ngày 30 Tết.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giao động là từ 21 đến 24 độ.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên là từ 24 đến 27 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ.
Mức nhiệt khá là ấm áp.
Trong ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Thời tiết cả hai khu vực mang đặc trưng của mùa khô phương Nam.
nên phổ biến là không mưa.
Ban ngày thì có nắng với mức nhiệt tại Tây Nguyên.
Là từ 16 đến 30 độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 21 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung là tương đối thuận lợi.
Cho các hoạt động chuẩn bị đón Tết của người dân nơi đây.
Đến với những thông tin thời tiết biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều phổ biến là có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp năm.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nền nhiệt tại quần đảo Hoàng Sa.
giao động là từ 20 đến 27 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa là từ 23 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm và sáng thì có sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ là từ 11 đến 23 độ.